Lào Cai không chỉ nổi tiếng là vùng đất có nhiều cảnh quan thiên nhiên nguyên sơ hùng vĩ với những nền văn hóa giàu bản sắc của các dân tộc, mà còn là nơi có hệ thống đền chùa phong phú.
Năm nay với tiết trời thuận lợi trong những ngày đầu xuân mới, hàng vạn du khách thập phương đã đổ về Lào Cai với các đền chùa như đền Bảo Hà, đền Cô Tan An, đền Phúc Khánh để du xuân chảy hội.
Tại đền Bảo Hà, huyện Bảo Yên, từ đầu năm du khách bắt đầu nườm nượp về đây thắp hương và thưởng ngoạn phong cảnh non nước hữu tình nơi đây.
Từ lâu đền Bảo Hà đã trở thành điểm du lịch thu hút rất nhiều du khách vào dịp Tết cổ truyền.
Cầu mong cho ngài luôn luôn được phù hộ cho dân tộc Việt Nam ta được quốc thái dân an và phù hộ cho tất cả nhân dân Việt Nam luôn luôn được bình an, mạnh khỏe.
Và cũng cầu mong cho.
Mình cũng muốn xin lộc của ngài được ban cho gia đình luôn luôn được mạnh khỏe, bình an và mọi sự tốt lành.
Cũng thấy là Đảng và Nhà nước đã quan tâm đến những phong tục tập quán của nhân dân.
Và bà cũng mong muốn là cái phong tục tập quán này được duy trì mãi mãi và cái đền này được xây dựng ngày càng to, càng lớn, càng rộng.
Đền Bảo Hà thờ thần vệ quốc Hoàng Bảy, một anh hùng miền Sơn Cước đánh giặc phương Bắc vào cuối đời Lê, niên hiệu Cảnh Hưng năm 1700.
Ghi nhớ công đức to lớn của tướng Nguyễn Hoàng Bảy, từ rất sớm, nhân dân ta đã lập đền thờ ông.
Điểm đặt tiền thờ ông Hoàng Bảy là một khu rất đẹp, lưng tựa vào núi, mặt hướng theo dòng nước sông Hồng, cách ga đường sắt Bảo Hà khoảng 1.000 mét.
Chúng tôi đã có sự chuẩn bị tiếp đón rồi hướng dẫn du khách lễ và đặc biệt công tác an ninh trật tự, bảo đảm an toàn giao thông, hướng dẫn.

điểm đặt đền thờ ông hoàng bảy là một khu rất đẹp lưng tựa vào núi mặt hướng dẫn du khách bảo đảm an toàn giao thông hướng dẫn du khách bảo đảm an toàn giao thông